Loại táo này đang được khá nhiều người tiêu dùng ưa thích bởi nó có vị ngọt, giòn, ngon và giá thành cũng khá rẻ.
Vậy thực hư của loại táo mang thương hiệu táo đá Hà Giang là gì? Hãy cùng chúng tôi tìm câu trả lời qua phóng sự ngắn sau đây.
Theo lời quảng cáo của những người bán hàng ngoài chợ thì đây là loại táo đá được bà con đồng bào trồng tại một số huyện vùng cao của tỉnh Hà Giang như Quảng Bạ, Đồng Văn.
Giá bán lẻ loại táo này tại Hà Giang chỉ dao động từ 20 đến 25.000 đồng một kg. Táo đá này là của mình ở Hà Giang mình trồng mới có. Cái này ở nói chung là.
Trên các trang mạng xã hội cũng có khá nhiều người giao bán mặt hàng này.
Đặc biệt họ đều khẳng định đây là loại táo sạch và có thể cung cấp với số lượng lớn với giá trung bình khi về tới Hà Nội từ 45 đến 60 nghìn đồng một kg.
Tuy nhiên, khi tới huyện Đồng Văn, nơi được các tiểu thương khẳng định là vùng đất trồng táo đá Hà Giang, hỏi về loại táo này thì chúng tôi khá bất ngờ trước câu trả lời của những người bán hàng và chính quyền địa phương.
Chỉ có một số nhà giáp biên thì họ có đất đây thì họ trồng được. Nhưng mà nó gọi là không phải là số lượng lớn để ban phát đi khắp nơi, mà nó chủ yếu dựa vào cái bên Trung Quốc thôi.
Bởi vì bên đấy họ nhiều đất, bên này đá, chủ yếu toàn đá thế này, trồng cây ngô còn thấy khó nên đấy làm sao mà trồng được.
Hiện nay thì đối với Đồng Văn ấy thì chúng tôi đang tập trung phát triển 3 cây 4 con. Đó là cây lê, cây tam giác mạch.
Và cũng đang.
Hướng tới trong nghị quyết đây đó là cái cây dược liệu.
Và bốn con đó là con bò, con ong, con dê, con lợn.
Cái đá này thì trên Đồng Văn tôi là cũng chưa trồng cái này.
Đặc biệt, khi chúng tôi tới Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Giang, đơn vị này khẳng định toàn tỉnh Hà Giang hiện chưa có nơi nào trồng loại táo này bởi khí hậu, thổ nhưỡng của Hà Giang không phù hợp để trồng táo.
Trên địa bàn Hà Giang là không có trồng cái loại táo này.
Táo đá thì được người tiêu dùng và người gọi là người bán đấy, là người ta đặt tên cho gọi là táo đá.
Theo chúng tôi được biết thì táo này là có nguồn gốc là ôn đới.
Qua tìm hiểu thông tin thì chúng tôi cũng được biết là cái loại táo này được nhập từ những cái đường tiểu ngạch.
Những cái vùng giáp biên từ bên Trung Quốc.
Thứ hai nữa là qua những cái cửa khẩu.
Cũng theo khẳng định của ông Giang Đức Hiệp, hiện trên địa bàn các tỉnh lân cận với Hà Giang cũng chưa trồng loại táo này.
Như vậy, tên gọi táo đá Hà Giang là do tiểu thương tự đặt nhằm giả danh thương hiệu cho một loại táo xuất xứ từ Trung Quốc.
Chỉ bằng cách đặt tên, những người bán hàng đã hô biến nguồn gốc sản phẩm.
Chưa biết chất lượng loại táo này ra sao, nhưng ngay từ thông tin ban đầu.
Người mua hàng đã bị lừa dối.